Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải đã thống nhất cao trong việc chia sẻ dữ liệu tài xế vi phạm giao thông có giấy phép lái xe bị tạm giữ.
Theo đó, chậm nhất đến ngày 1 tháng 6 sẽ kết nối dữ liệu liên ngành giữa Cục Cảnh sát Giao thông và Tổng cục Đường bộ.
Giải pháp này được cho là sẽ chấm dứt tình trạng tài xế vi phạm trốn tránh thực hiện chế tài bằng cách bỏ luôn giấy phép lái xe bị cảnh sát tạm giữ.
Lấy lý do mất để đi làm giấy mới mà các cơ quan quản lý không hề hay biết.
Hàng năm cảnh sát giao thông phải huy động nhiều nhân lực và tiền của để thông báo bằng văn bản trên dưới 350.000 trường hợp bị tước giấy phép lái xe cho bên Tổng cục Đường bộ.
Chính việc thực hiện bằng đường bưu điện, văn thư vừa chậm trễ dễ thất lạc, không có sẵn cho việc tra cứu nhanh chóng.
Nên việc quản lý giấy phép lái xe liên ngành công an giao thông còn nhiều bất cập.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin kết nối liên ngành càng sớm được thực hiện sẽ giải quyết vấn đề này.